Trong bối cảnh tiến trình đàm phán về trần nợ công rơi vào bế tắc và nền kinh tế lớn nhất thế giới đối mặt với nguy cơ vỡ nợ.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã chỉ trích các đề xuất của Đảng Cộng Hòa liên quan cuộc khủng hoảng nợ công là không thể chấp nhận được.
Diễn biến này được đánh giá là sự đảo ngược so với quan điểm lạc quan được các nhà lãnh đạo chính quyền và Quốc hội Mỹ đã đưa ra trước đó.
Phát biểu với báo giới bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 ở Nhật Bản.
Tổng thống Biden nhấn mạnh Đảng Cộng hòa cần từ bỏ lập trường cực đoan bởi phần lớn những đề xuất của họ là không thể chấp nhận được.
Ông Biden cho biết ông đã trao đổi trực tiếp với Chủ tịch Hạ viện Kevin McCarthy vào ngày 22 tháng.
5, ngay khi ông trở về sau chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh G7 và hy vọng có thể đạt được thỏa thuận về vấn đề đau đầu này.
Tuy nhiên, ông cũng cảnh báo rằng chính quyền không thể đảm bảo tránh được kịch bản chính phủ vỡ nợ.
Tổng thống Biden cho biết thêm, ông đang xem xét một điều khoản hiến pháp trong tu chính án thứ 14.
Qua đó trao quyền cho Tổng thống nâng mức trần nợ công mà không cần hỏi ý kiến của Quốc hội.
Bộ Tài chính Mỹ cho biết chính phủ có thể hết tiền và vỡ nợ với khoản nợ 31.000 tỷ đô la Mỹ vào ngày 1 tháng 6 tới nếu Quốc hội lưỡng viện.
Trong đó Đảng Cộng hòa kiểm soát Hạ viện không cho phép nâng trần nợ công để chính phủ vay thêm.